Theo báo cáo về tình hình kinh tế xã hội Đà Nẵng năm 2019, về lĩnh vực y tế, chất lượng công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân trên địa bàn được cải thiện, mạng lưới khám chữa bệnh từ tuyến thành phố đến các trung tâm y tế quận, huyện, xã, phường được đầu tư mở rộng, nâng cấp.
Thành phố Đà Nẵng có 7 quận huyện với 56 trạm y tế xã phường, hiện 100% trạm y tế có nữ hộ sinh, y tá, điều dưỡng. 100% xã phường đạt tiêu chí quốc gia về y tế xã giai đoạn 2011-2020. Thành phố đã xây dựng, nâng cấp, cải tạo hệ thống các bệnh viện chuyên sâu, đa khoa và trung tâm y tế.
Ước tính trong năm 2019, thành phố đạt 75,97 giường bệnh trên 10.000 dân và có hơn 18 bác sĩ trên 10.000 dân.
Mặc dù ngành y tế đã tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống, nhưng tình hình dịch bệnh, đặc biệt là sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố. Tuy nhiên, sốt xuất huyết vẫn diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng mạnh so với cùng kỳ năm 2018.
Công tác tuyên truyền vận động thực hiện các chủ trương, chính sách, pháp luật dân số, kế hoạch hóa gia đình, chăm sóc trẻ em, phòng chống bạo lực gia đình đang được đẩy mạnh.